Liên quan đến nghi án con giết cha tại tỉnh Bình Định, cơ quan pháp y tỉnh cùng người nhà của nạn nhân đã khai quật tử thi ông Lê Văn Tuấn sinh năm 1968 ở xã Cát Nhơn, huyện Phù Cát để làm rõ nguyên nhân cái chết.
Trước đó, Lê Văn Tài, 32 tuổi, con ruột của ông Lê Văn Tuấn đến công an huyện Phù Cát tự thú về việc đối tượng này đã dùng dao đâm chết cha ruột của mình do mâu thuẫn trong gia đình.
Để làm rõ bản chất của vụ việc, cơ quan pháp y tỉnh Bình Định đã tiến hành khai quật tử thi để xác định nguyên nhân cũng như đối tượng gây ra cái chết cho ông Lê Văn Tuấn.
Hiện kết luận giám định đang được gấp rút hoàn thành để có căn cứ điều tra làm rõ vụ án.